Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa một chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng, thu giữ 980 viên ma túy tổng hợp và gần 56 gam heroin.
Vào ngày 2 tháng 6, tại khu vực cây xăng Cầu Rộ thuộc địa phận xóm Nam Phong, thị xã Ngọc Sơn, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Thanh Trương đã bắt quả tang đối tượng Vi Văn Thôn, chú bản Xốp Mạt, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương khi đang vận chuyển ma túy.
Vi Văn Thôn là đối tượng nghiện ma túy, đối tượng thường xuyên mang ma túy từ huyện miền núi Tương Dương xuống giao dịch mua bán phân phối cho các điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn huyện Thanh Chương.